Học sinh, sinh viên là những đối tượng được nhà nước hỗ trợ khi tham gia bảo hiểm y tế.
Thực hiện bảo hiểm y tế đối với học sinh sinh viên là trách nhiệm bảo đảm sức khỏe đối với bản thân các em.
Và sau đó là với cộng đồng và xã hội.
Nhưng hiện nay thì tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế của đối tượng này lại chưa đạt được con số 100% như kỳ vọng.
Ngày 16 tháng 9 tại Hà Nội, Báo Nhân dân phối hợp với Bảo hiểm xã hội Việt Nam tổ chức buổi giao lưu trực tuyến.
Để chính sách bảo hiểm y tế đồng hành cùng sức khỏe học sinh sinh viên.
Nhằm giải đáp những băn khoăn, thắc mắc của người dân quan tâm đến vấn đề này.
Tại chương trình, các khách mời đã giải đáp các băn khoăn, thắc mắc của người dân.
Về chính sách bảo hiểm y tế đối với đối tượng học sinh sinh viên.
Qua đó nhằm cung cấp những thông tin chính xác về chính sách bảo hiểm y tế dành cho học sinh sinh viên.
Cụ thể như quyền lợi của các em khi tham gia bảo hiểm y tế.
Vai trò của nhà trường thế nào trong việc triển khai các chính sách bảo hiểm y tế?
Ngân sách hỗ trợ như thế nào trong việc mua thẻ bảo hiểm y tế?
Có nâng mức hỗ trợ cho đối tượng này khi mua thẻ bảo hiểm y tế hay không?
Những giải pháp nào để đạt mục tiêu bao phủ 100% bảo hiểm y tế đối với học sinh sinh viên?